Thực hiện nghị quyết số 782 của Bộ Tài chính về việc thực hiện hợp nhất chi cục thuế trực thuộc.
Cục Thuế tỉnh Đắk Lắk. Ngày hôm nay, Cục Thuế tỉnh Đắk Lắk đã công bố quyết định hợp nhất.
Các chi cục thuế trực thuộc trên địa bàn. Theo đó, có 10 chi cục thuế của 10 huyện sẽ hợp nhất.
Thành 5 tri cục thuế khu vực tương ứng theo địa bàn. Việc hợp nhất các tri cục thuế tỉnh Đắk Lắk.
Nằm trong kế hoạch sắp xếp tinh gọn bộ máy hành chính, lộ trình đến năm 2021 tinh giản 10.
Biên chế của ngành thuế tỉnh Đắk Lắk. Ngành thuế Đắk Lắk cũng sẽ triển khai đồng bộ cải cách.
Thủ tục hành chính, ứng dụng khoa học công nghệ để quản lý và thu thuế, bảo đảm việc hợp nhất.
Các tri cục thuế sẽ không ảnh hưởng đến việc nộp thuế của người dân.